Để đảm bảo sử dụng hiệu quả và chất lượng số vaccine được Bộ Y tế phân bổ.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các đơn vị khẩn trương tổ chức tiêm toàn bộ vaccine của Pfizer và Moderna.
Đã được cấp phát trước ngày 8 tháng 8.
Theo quy định, sau khi vaccine phòng ngừa COVID-19 được phân bổ cho tp hcm.
Phải được bảo quản ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C và phải sử dụng hết trong vòng tối đa 30 ngày.
Để đảm bảo sử dụng hiệu quả và chất lượng số vaccine được Bộ Y tế phân bổ.
Sở Y tế thành phố đang đề nghị các đơn vị khẩn trương tổ chức tiêm toàn bộ vaccine của Pfizer và Moderna.
Đã được cấp phát trước ngày tám tháng 8, đồng thời giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Khẩn trương rà soát ngay kế hoạch tổ chức tiêm hai loại vaccine này của các đơn vị.
Để kịp thời điều phối cho các đơn vị khác đảm bảo sử dụng hết số vaccine được cấp.